Tiền công bốc vác chênh lệch giữa định mức so với thực tế chi trả để hưởng lợi với tổng số tiền trên 1,7 tỷ đồng. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng Phạm Văn Hội, chú tỉnh Nam Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Phạm Văn Hội đã lập và sử dụng tài khoản Facebook có tên Tràng Khờ để kết bạn, làm quen với một bạn gái sinh năm 1985, quê tỉnh Điện Biên, hiện đang trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình. Chiều ngày 11 tháng 8, chị Phượng và Phạm Văn Hội hẹn gặp nhau tại phòng trọ của chị Phượng tại phường Bích Đào.
Sau khi ăn cơm xong, Hội đã mượn hai điện thoại di động trị giá khoảng 9 triệu đồng của chị Phượng.
Và đi ra quán nước chè đầu ngõ để chờ.
Nhưng sau đó Hội đã mang hai điện thoại di động đi bán lấy tiền tiêu xài.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra còn xác định.
Với thủ đoạn trên, Phạm Văn Hội còn gây ra 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Và 10 vụ ở địa bàn thành phố Hà Nội, Nam Định, Hải Dương.
Phạm Văn Hội đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên tiếp trong 2 ngày qua, các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đã bị công an tỉnh Lào Cai và Sơn La phát hiện bắt giữ.
Trong ngày 16 tháng 8, Công an huyện Văn Bàn, Công an huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đã triệt phá thành công hai vụ ma túy, bắt giữ hai đối.
Tượng thu ba bánh heroin.
Đối tượng Phà Thị Dua bị bắt quả tang khi đang vận chuyển hai bánh heroin.
Tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn.
Trong khi đó, tại khu vực thị trấn Phố Ràng, huyện Bảo Yên.
Công an huyện Bảo Yên phát hiện bắt quả tang đối tượng Liều Xeo Áo.
đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Còn tại Sơn La, 10 bánh heroin là tang vật mà lực lượng phối hợp.
Gồm Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mộc Châu, Vân Hồ, đồn biên phòng Triềng Sơn, Mộc Châu.
Và Cục Hải quan Sơn La thu giữ được sau khi bắt quả tang đối tượng Mùa A Thào.
trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan công an, Mùa A Thảo khai nhận mua số ma túy trên từ bên kia biên giới về.
Để bán kiếm lời, đang trên đường mang đi bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Các nhà cung cấp dịch vụ gồm Công ty Cổ phần Giao thông số Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động vetc xử lý tồn tại bất cập trong công tác.
Dán thẻ định danh hệ thống thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử không dừng.
Theo đó, bộ này yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam chủ trì kiểm tra, làm việc với hai đơn vị.
Xử lý rứt điểm tình trạng phương tiện bị tự động đăng ký sử dụng dịch vụ.
Đấu nối, dán trồng thẻ giữa hai nhà cung cấp dịch vụ thu phí không dừng.
Việc khắc phục các lỗi này hoàn thành trước ngày 20 tháng 8 và có chế tài xử lý vi phạm.
Theo quy định của pháp luật, quy định hợp đồng.
Theo quy định mới của Luật Quản lý thuế, từ ngày 1 tháng 7, tất cả các doanh nghiệp phải sử dụng.
Hóa đơn điện tử, hóa đơn có mã, hóa đơn có kết nối với dữ liệu ngành thuế.
Và theo đó thì vận tải hành khách cũng thuộc đối tượng điều chỉnh của thông tư này.
Thế nhưng thực tế, việc triển khai vé xe khách điện tử ở Hà Nội hiện nay đang gặp rất nhiều khó khăn.
Dù đã hơn một tháng sau khi quy định này có hiệu lực, thế nhưng thực tế chỉ có lác đác vài doanh nghiệp.
Có đủ khả năng chấp hành quy định này.
Đa phần, các bến xe tại Hà Nội hiện vẫn đang áp dụng hình thức cũ, đó là xé vé trả tiền như trước đây.
Việc áp dụng vé điện tử đối với loại hình xe khách tuyến cố định chỉ được một vài doanh nghiệp vận tải lớn thực hiện.
Với những phần mềm và công cụ vận hành riêng biệt, đặc trưng của doanh nghiệp đó.
Còn đa phần các doanh nghiệp vận tải nhỏ lẻ với số đầu xe đăng ký trong bến chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Thì việc đáp ứng đầy đủ các yêu cầu và tăng thêm các điều kiện kinh doanh vận tải theo hình thức mới này.
Đang là bài toán khó chưa có lời giải của nhiều doanh nghiệp.
Đến cái thời điểm này thì cái ngành vận tải chúng tôi là đang là bị lỗ rất là nhiều. Nên là nếu mà chi phí quá thì cái ngành vận tải chúng tôi sẽ thua lỗ.

Nên rút gọn về thứ nhất là về kinh phí cho các nhà xe chúng tôi.
Bởi vì khách thì không có, nhưng mà chi phí thì đầu chi phí nó nhiều quá.
Thì trong đó các doanh nghiệp cũng sẽ bị thua lỗ.
Vé qua bán điện tử thì thực sự ra đấy, như trước là mình bán vé qua được giấy.
Cũng có cục quản lý gọi là quản lý rồi, cục thuế quản lý rồi.
Thế bây giờ có triển khai cái này thì rõ ràng như có các doanh nghiệp nhỏ lẻ và vừa.
Thì nó lại càng thêm một cái áp lực rất khó khăn.
Là nó đội lên rất coi là cái vật tư nào thì cái phần mềm cứng, phần mềm phụ rồi là.
Tất cả mọi cái liên quan đến đấy thì thực sự ra trong cái vận tải bây giờ nó đang khó khăn.
Mà mình lại làm phát sinh ra lại có khó khăn thêm.
Thực tế, các doanh nghiệp vận tải hiện vẫn chưa thể thống nhất được các quy cách.
Và nội dung cụ thể của mẫu vé điện tử.
Cùng với đó là nhiều khó khăn trong hệ thống đường truyền.
Phần mềm ứng dụng đặt chỗ, phương án dự phòng trong thời điểm mất kết nối mạng.
Nên giải pháp an toàn mà các doanh nghiệp lựa chọn vẫn là ủy thác toàn bộ cho đơn vị quản lý bến xe.
Người dân và đơn vị vận tải thiếu tính kết nối và chủ động trong phương án di chuyển, đặt chỗ.
Theo như hướng dẫn của các thông tư của Bộ Tài chính thì các doanh nghiệp vận tải.
Cũng phải có các phần mềm quản lý riêng, đồng thời là cũng phải đầu tư các trang thiết bị.
Để mà in vé điện tử.
Về các cái chi phí.
Đầu tư rồi chi phí đào tạo.
Tuy nhiên thì bến xe chúng tôi cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến các đơn vị vận tải.
Cố gắng thực hiện cho hoàn thành cái công việc đấy theo cái thông tư 78 của Bộ Tài chính.
Thực tế hiện nay, các doanh nghiệp vừa và nhỏ còn rất mơ hồ về việc ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong kinh doanh vận tải.
Cụ thể là việc phát triển phần mềm ứng dụng theo kiểu mạnh ai người đấy làm.
Dẫn đến hàng chục ứng dụng khác nhau.
Mỗi người dân di chuyển một chuyến xe lại phải cài một ứng dụng của một nhà xe.
Thiếu tính đồng bộ và gây khó khăn cho người sử dụng.
Bài học với những vướng mắc trong việc kết nối dữ liệu các phần mềm của nhà xe.
Thời gian qua tại phía Nam là kinh nghiệm mà các bến xe tại Hà Nội cần rút ra.
Bộ Y tế vừa xây dựng phương án bảo đảm công tác y tế ứng phó với các tình huống.
Dịch COVID-19 năm 2022-2023 với hai tình huống.
Tình huống thứ nhất.
chủng virus vẫn tiếp tục phát triển
Vẫn tiếp tục tiến hóa, nhưng do cộng đồng đã có miễn dịch nên số trường hợp nặng.
Và tử vong ở mức thấp, dịch không còn nghiêm trọng.
Đối với tình huống này, các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 sẽ được giảm dần.
Tương tự như đối với các bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Tình huống thứ hai, xuất hiện biến chủng mới, nguy hiểm hơn.
Có khả năng làm giảm hiệu quả vaccine hoặc miễn dịch, khiến ca nặng hoặc tử vong tăng lên.
Đối với tình huống này, các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 sẽ được củng cố.
Và thực hiện nghiêm theo yêu cầu đối với bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi các tin tức đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ là những tin tức.
Về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, ngày 17 tháng 8, trạm chăn nuôi thú y huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Cho biết đã phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra các hoạt động kinh doanh.
Buôn bán, giết mổ động vật, tiêu thụ sản phẩm động vật, gia súc, gia cầm trên địa bàn huyện.
Tại điểm giết mổ heo do ông Đặng Ngọc Thống, ngụ thị trấn Định Quán làm chủ.
Đoàn kiểm tra đã phát hiện hai con heo đang được giết mổ, chuẩn bị chở đi tiêu thụ.
Làm việc với đoàn kiểm tra, ông Thống không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến hoạt động giết mổ.
Cũng như nguồn gốc của hai con heo.
Đoàn đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tiến hành xử lý nhiệt đối với hai con heo trên.
Tiếp tục kiểm tra tại khu vực giết mổ tại ấp 5 xã Phú Vinh và phát hiện ông Lầu A Si.
Đang giết mổ một con heo khoảng 70 kg và chuẩn bị đem đi tiêu thụ.
Đoàn đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, xử lý nhiệt, đồng thời buộc ông Thống và ông Si.
Ký cam kết không tái phạm.
Việc ra quân thực hiện công tác kiểm tra các hoạt động kinh doanh buôn bán giết mổ động vật.
Tiêu thụ sản phẩm động vật nhằm nâng cao ý thức chấp hành các quy định của pháp luật.
Về lĩnh vực thú y, lĩnh vực an toàn vệ sinh thực phẩm đối với các cơ sở hoạt động kinh doanh buôn bán giết mổ động vật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Hiện đang tạm giữ hình sự một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã phối hợp công an thành phố Cao Lãnh bắt quả tang đối tượng Trần Thị Hồng Vân, sinh năm 1980.
Chỗ ở phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, đang có hành vi bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng khác.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 20 bịch ni lông và một ống chứa tinh thể rắn màu trắng.
Nghi là ma túy cùng các tam vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự đối tượng Vân để tiếp tục điều tra làm rõ.
Huyện Chợ Gạo đang tạm giam Vũ Kim Long, sinh năm 1991, ngụ tại xã Minh Đức, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào giữa tháng 5 năm 2022, Vũ Kim Long đã sử dụng ảnh của hòa thượng trụ trì một ngôi chùa.
Trên địa bàn huyện Chợ Gạo để lên mạng xã hội Facebook vận động quyên góp trùng tu chùa xây tượng Phật.
Hòa thượng trụ trì chùa phát hiện, báo công an xác minh bắt giữ Vũ Kim Long.
Trong thời gian một tháng, có 56 lượt chuyển tiền, tổng cộng gần 65 triệu đồng vào tài khoản của Vũ Kim Long.
Công an huyện Chợ Gạo thông báo ai là nạn nhân của thủ đoạn lừa đảo này cần liên lạc với điều tra viên Lê Minh Trung.
Số điện thoại 039 460 2802 để vụ việc sớm được điều tra làm rõ và xử lý.
Ngày 17 tháng 8, đồn biên phòng Vĩnh Ngương, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết đơn vị này đã lập biên bản.
Bắt người tội phạm quả tang đối với Huỳnh Công Nhật Hóa, 30 tuổi.
Ngụ tại phường Vĩnh Ngương, thành phố Châu Đốc về hành vi vận chuyển trái phép gần 1 kg ma túy.
Trước đó vào khoảng 14 h 10 phút ngày 14 tháng 8, tổ công tác phòng chống ma túy và tội phạm thuộc Bộ Chỉ huy tỉnh An Giang.
Phối hợp đồn biên phòng Vĩnh Quân tổ chức tuần tra kiểm soát biên giới.
Khi đến vành đai biên giới thuộc khu vực khóm Vĩnh Chánh 3, phường Vĩnh Quân, thành phố Châu Đốc.
Phát hiện một thanh niên không rõ lai lịch đưa một chiếc tv màu đen cho Hóa chở đi.
Nghi vấn đối tượng vận chuyển hàng nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam nên lực lượng tiến hành truy đuổi.
Khi đến khu vực khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, thì tổ công tác tiếp cận yêu cầu đối tượng dừng lại để kiểm tra.
Kiểm tra bên trong chiếc tv có cất giấu 5 túi ni lông trong suốt, miệng túi được gập lại và dán băng keo.
Bên trong mỗi bọc có chứa tinh thể chất rắn màu trắng nghi ma túy.
Tổ công tác tiến hành đưa toàn bộ người, tang vật, phương tiện về đồn biên phòng Vĩnh Quân để tiếp tục điều tra làm rõ. Qua.
Kỹ thuật hình sự, Công an tỉnh An Giang, tất cả 5 túi ni lông có chứa tinh thể chất rắn màu trắng nói trên là ma túy, loại methamphetamine có khối lượng hơn 890 gram.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Quân, bộ đội biên phòng tỉnh An Giang lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Thông báo công an, viện kiểm sát thành phố Châu Đốc phối hợp hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang điều tra xử lý 12 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng.
Trước đó, từ tin báo của người dân, Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang 12 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng tại một quán cà phê trên địa bàn ấp Thống Nhất.
Xã Ninh Thạnh Lợi A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, tạm giữ số tiền gần 30 triệu đồng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận trên các trang mạng cá cược đá gà, sau đó các đối tượng cá cược với nhau.
Theo các trận gà đang đá với số tiền mỗi trận là vài triệu đồng. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Kính thưa quý vị, theo quy định từ đầu năm 2023, các cơ sở đào tạo lái xe phải trang bị thiết bị mô phỏng lái xe.
Cabin học lái xe ô tô để đào tạo cho học viên.
Tuy nhiên thì ngoài vốn đầu tư lớn thì hiện nay tại thị trường chưa công bố sản phẩm cabin học lái hợp quỹ.
Và đạt yêu cầu nên các cơ sở tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể tiếp cận loạt thiết bị này.
Và để tháo gỡ những khó khăn vướng mắt, đoàn công tác của Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có buổi làm việc.
Tại một số cơ sở dạy xe trên địa bàn tp hcm.
Để nâng cao kỹ năng lái xe nhạy bén trong phán đoán và xử lý tình huống giao thông ở các điều kiện khác nhau.
Bộ Giao thông Vận tải đã có quy định áp dụng phần mềm mô phỏng lái xe và buồng lái cabin vào thi sát hạch.
Đối với quy định này, các học viên phải thực hành và thi thêm lái xe trong cabin phỏng qua hình ảnh.
Tuy nhiên, chỉ còn hơn 4 tháng nữa là tới thời hạn, nhưng hầu hết các trung tâm đào tạo lái xe ở tp hcm.
Vẫn chưa thể trang bị mô hình cabin điện tử do thiết bị này có giá thành cao.
Bên cạnh đó, đến nay chưa có nhiều doanh nghiệp, đơn vị sản xuất công bố sản phẩm cabin học lái hợp quy ra thị trường.
Để có thể vừa đảm bảo các yêu cầu vừa có giá thành phù hợp.
Thẩm định và đang lựa chọn cái sớm nhất trong một vài tháng tới thì sẽ ra cái đó.
Sau khi ra xong cái quyết định đó, cơ quan thẩm định thì các cái cabin này nó được phép đưa vào hoạt động từ tháng 1 năm 2023.
Bộ cũng như Tổng cục là đang đẩy nhanh cái chỉ đạo cái cơ quan thẩm định.
Làm việc với các trung tâm đào tạo sát hạch lái xe, lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam khẳng định.
Việc trang bị thiết bị mô phỏng để đào tạo lái xe là điều kiện kinh doanh bắt buộc đối với các cơ sở đào tạo lái xe.
Nếu trung tâm nào không trang bị sẽ không được phép đào tạo lái xe ô tô.
Việc đầu tư thiết bị này sẽ có lợi cho cả trung tâm và sẽ thu hút hơn học viên, tăng chất lượng đào tạo.
Sau hơn một tháng ra quân đợt cao điểm kiểm tra, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trạm cảnh sát giao thông Madagui thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Lâm Đồng đã kiểm tra.
Phát hiện và xử lý 460 trường hợp vi phạm trên tuyến quốc lộ 20.
Thông qua công tác chuyên đề và kiểm tra đột xuất trực tự an toàn giao thông.
Trạm cảnh sát giao thông Madagui đã phát hiện và lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với 460 trường hợp vi phạm trên quốc lộ 20, trong đó có 238 trường hợp vi phạm tốc độ.
Hai trường hợp vi phạm nồng độ cồn và 38 trường hợp vi phạm quá tải quá khổ.
Còn lại là các lỗi vi phạm khác.
Đến nay, trạm cảnh sát giao thông Madagui đã hoàn tất hồ sơ xứ phạt vi phạm hành chính.
Đối với 399 trường hợp và thu nộp ngân sách nhà nước số tiền hơn 400 triệu đồng.
Trong 460 trường hợp vi phạm, trạm cảnh sát giao thông Madagui đã tước giấy phép lái xe theo quy định.
Đối với 111 tài xế điều khiển phương tiện vi phạm tốc độ, nồng độ cồn và quá tải trọng.
Song song đó, trạm cảnh sát giao thông Madagui còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền chuyên đề.
Để người dân chấp hành nghiêm các quy định của luật giao thông đường bộ.
Nhằm đảm bảo an toàn trên tuyến quốc lộ 20.
Từ việc chủ động kiểm tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 20.
Đã góp phần kéo giảm tai nạn giao thông về cả số vụ, số người chết và bị thương.
Trong hơn một tháng thực hiện cao điểm, chỉ xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông là một người chết.
Và một người bị thương, giảm 2 người chết và 4 người bị thương so với cùng kỳ năm 2022.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan, tổ chức và các cá nhân đóng góp ý kiến.
Về thủ tục hành chính, quá trình tiếp thu, giải quyết thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền.

Với hơn 50 người dân, đại diện tổ chức doanh nghiệp.
Trong đó, các vấn đề liên quan đến việc thu hồi sổ hộ khẩu được người dân đặc biệt quan tâm.
Tại buổi đối thoại, nhiều người dân bày tỏ lo lắng khi sổ hộ khẩu bị thu hồi.
Người dân gặp nhiều trở ngại khi làm các thủ tục hành chính khác sau đó.
Người dân cũng kiến nghị rằng không cần thiết phải thu hồi sổ hộ khẩu.
Gây xáo trộn khó khăn cho người dân.
Trong khi đằng nào thì đến ngày 1 tháng 1 năm 2023, sổ hộ khẩu cũng hết hiệu lực sử dụng.
Liên quan việc thu hồi sổ hộ khẩu, đại diện phòng cảnh sát quản lý hành chính công an tp hcm khẳng định.
Theo quy định từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, khi người dân thực hiện các thủ tục liên quan.
Làm thay đổi thông tin về cư trú trong sổ hộ khẩu thì tùy trường hợp cụ thể.
Công an sẽ thu hồi sổ hộ khẩu, giấy và cập nhật dữ liệu thông tin cư trú vào hệ thống.
Theo chủ trương của Bộ Công an, Công an tp Hcm đang chờ Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Có hướng dẫn cụ thể về việc thu hồi sổ hộ khẩu.
Theo quy định trước đây, khi thu hồi sổ hộ khẩu, công an sẽ cấp lại sổ hộ khẩu giấy mới.
Tuy nhiên hiện nay phương thức quản lý dân cư đã thay đổi nên sẽ không cấp lại sổ hộ khẩu giấy bị thu hồi.
Mà cập nhật thông tin cư trú vào cơ sở dữ liệu quốc gia.
Tuy nhiên, với ý kiến sổ hộ khẩu sẽ hết hạn, không cần thu hồi và để cho người dân giữ lại.
Công an thành phố sẽ tiếp thu và có ý kiến với Bộ Công an để có hướng dẫn nhằm làm sao thuận lợi nhất cho người dân.
Và bớt tâm tư băn khoăn của người dân.
Phát biểu tại buổi đối thoại, Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an Tp Hcm cho biết.
Công an tp hcm tổ chức đối thoại để tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan tổ chức và cá nhân.
Đóng góp ý kiến về thủ tục hành chính, quá trình tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính.
Thuộc thẩm quyền của công an thành phố, đồng thời ghi nhận những tồn tại thiếu sót.
Để đề ra các biện pháp chấn chỉnh khắc phục kịp thời trong quá trình tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính.
Nhằm phục vụ người dân và doanh nghiệp tốt hơn.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và của Bộ Công an, hôm nay ngày 17 tháng 8.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính và Trật tự xã hội.
Đã phối hợp với Công an Tp Hcm tổ chức triển khai mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến.
Theo đề án 06 tại quận 12 và huyện Nhà Bè.
Tại các điểm, lực lượng công an đã bố trí đầy đủ máy tính có kết nối internet.
Để người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến giải quyết các thủ tục hành chính.
Trong đó có 25 dịch vụ công thiết yếu sẽ được công an phường hướng dẫn người dân.
Thực hiện các dịch vụ công trực tuyến, đăng ký sử dụng tài khoản định danh và xác thực điện tử.
Theo đó, người dân có thể thực hiện được ngay hàng chục dịch vụ công thiết yếu như.
Đăng ký lưu trú, tạm trú, tạm vắng, đăng ký cấp thẻ căn cước công dân.
Việc triển khai mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến theo đề án 06.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi để người dân tổ chức thực hiện các thủ tục đăng ký.
Sử dụng dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia tại cơ sở.
Xây dựng mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến theo đề án 06.
Bảo đảm hiệu quả, nhân rộng mô hình triển khai toàn quốc.